Tại Đà Nẵng, trước tình hình dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona mới có khả năng phát tán, lây lan nhanh, thị trường khẩu trang và các loại nước rửa tay trở nên đắt đỏ và khan hiếm.
Nhiều người chấp nhận bỏ tiền ra mua khẩu trang với giá cao, nhưng các hiệu thuốc cũng không thể đáp ứng được vì nhà cung cấp không còn hàng.
Cửa hàng vật tư thiết bị y tế này, lượng khách ra vào mua khẩu trang y tế và các dung dịch tẩy rửa vẫn diễn ra khá tấp nập dù đã chiều tối.

Hải Châu, Sơn Trà, Thanh Khê cũng đã xảy ra tình trạng hết hàng, nếu có thì giá cả cũng tăng hơn so với bình thường rất nhiều.
Chúng tôi đang có mặt tại một cửa hàng thiết bị y tế trên đường Hải Phòng thuộc quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Hiện tại thì đa số các cửa hàng khẩu trang trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đều đang rất khan hiếm hàng.
Với một hộp khẩu trang y tế như thế này, ngày thường có giá khoảng 50 đến 70 nghìn đồng một hộp.
Thì hiện tại giá khẩu trang đã lên đến gấp đôi, thậm chí gấp 3, nhưng thị trường hàng vẫn rất là khan hiếm.
Trước tình trạng trên, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đã có văn bản chỉ đạo bảo đảm cung ứng thuốc và vật tư y tế phòng ngừa dịch bệnh do virus nCoV.
Theo đó, ngành y tế đề nghị các cơ sở kinh doanh thuốc trên địa bàn chủ động xây dựng và triển khai kế hoạch dự trữ thuốc, vật tư y tế.
Đặc biệt là khẩu trang y tế và nước rửa tay có chứa cồn để bảo đảm sẵn sàng cung ứng đủ phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời yêu cầu các cơ sở kinh doanh thuốc tuyệt đối không được lợi dụng thời điểm dịch bệnh đang diễn ra để đầu cơ tăng giá thuốc.
Trước diễn biến khó lường của dịch viêm phổi cấp nCoV, việc trang bị vật dụng như khẩu trang là điều hết sức cần thiết để đáp ứng nhu cầu bảo vệ sức khỏe bản thân và gia đình.
Những ngày này tại Đà Nẵng, các nhà hảo tâm đã tổ chức hơn 21 điểm phát hàng nghìn chiếc khẩu trang miễn phí, bảo đảm tiêu chuẩn chất lượng đến tay người dân.
Hiện danh sách các điểm phát khẩu trang miễn phí tại Đà Nẵng vẫn đang tiếp tục nối dài.
Các nhà hảo tâm, tổ chức từ thiện đang góp sức chia sẻ trách nhiệm cùng chính quyền thành phố bằng những hành động nhỏ mang ý nghĩa nhân văn cao đẹp.